Trong ngày 18 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã thăm và nói chuyện tại Đại học Tổng hợp San Francisco, gọi tắt là USF.
Trên cơ sở khuôn khổ quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện mới được thiết lập giữa Việt Nam Hoa Kỳ.
Thủ tướng nhấn mạnh việc đẩy mạnh hợp tác giáo dục vừa phù hợp với ưu tiên của Việt Nam.
Vừa phù hợp xu thế thời đại, vừa phù hợp với định hướng hợp tác của Hoa Kỳ với Việt Nam.
USF là trường đại học tư thục Công giáo ở San Francisco, được thành lập từ năm 1855.
Và là trường đại học lâu đời thứ hai ở California, nằm trong hệ thống các trường đại học quốc gia của Hoa Kỳ.
USF có 5 trường trực thuộc, bao gồm trường nghệ thuật và khoa học, trường giáo dục, trường luật, trường quản lý, trường điều dưỡng và y tế.
Tính đến thời điểm hiện tại, số lượng sinh viên Việt Nam đứng thứ ba trong số các sinh viên quốc tế của trường.
Phát biểu tại đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính mong muốn và tin tưởng quan hệ hợp tác giữa Đại học San Francisco và Việt Nam sẽ tiếp nối.
Phát huy những thành tựu đã đạt được, ngày càng phát triển hơn nữa.
Thủ tướng đề nghị Đại học USF đi đầu trong xu thế hợp tác giữa hai nước về giáo dục đào tạo.
Tập trung vào các lĩnh vực mới như đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ.
Chúc mừng các sinh viên đến từ Việt Nam đang được hưởng những điều kiện giáo dục rất tốt.
Thủ tướng mong các em phát huy tinh thần hiếu học, yêu nước, tự hào dân tộc, nỗ lực học tập, rèn luyện đạt kết quả cao.
Vừa giữ gìn những giá trị văn hóa nền tảng, vừa phát huy khát vọng khám phá với tư duy hiện đại, làm chủ những kiến thức và công nghệ mới.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước tôn trọng sự lựa chọn của các sinh viên về học tập và công việc.
Song bất cứ khi nào các em cảm thấy có thể về nước, đóng góp tốt nhất cho đất nước thì các em đều được chào đón.
Hiện các cơ quan cũng đang tiếp tục nghiên cứu xây dựng các chính sách, quy định mới phù hợp hơn, hiệu quả hơn về vấn đề này.